Thưa quý vị, ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt bị cáo Trương Nhật Nhớ.
sinh năm 1994, quê Quảng Nam, mức án tử hình về hành vi sát hại người.
Thực hiện kế hoạch đoạt mạng tình nhân, Trương Nhật Nhớ mua axit, chất độc cyanua.
Người này dự định sẽ tạt axit vào người chị Hát, sau đó dùng cyanua để tự chấm dứt cuộc sống.
Ở hàng ghế dành cho gia đình bị hại, mẹ của chị Đỗ Xuân Hát, sinh năm 1995 ở.
Thanh Trì, Hà Nội, nạn nhân của vụ án khóc nức nở.
Người mẹ đã từng vui mừng khi con gái đưa bạn trai về nhà giới thiệu.
Bà không thể ngờ bạn trai của con bà lại là người đàn ông đã có vợ con và gây ra sự bi thảm cho con gái bà.
Thời điểm tháng 9 năm 2022, Trương Nhật Nhớ và chị Đỗ Xuân Hát cùng là nhân viên của một ngân hàng.
Cả hai nảy sinh tình cảm yêu đương nam nữ.
Từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2023, giữa hai người phát sinh nhiều mâu thuẫn nên chị Hát chủ động chia tay và tránh mặt Nhớ.
Do không được chị Hát đáp lại tình cảm nên Nhớ bực tức, lên kế hoạch sát hại người yêu rồi tự chấm dứt cuộc sống.
Thậm chí, Nhớ còn nhiều lần nhắn tin đe dọa, nếu chị Hát không quay lại, anh ta sẽ ra tay với chị.
Thực hiện kế hoạch, Nhớ mua một chai acid sulfuric, khoảng 500 g chất độc cyanua với ý định sẽ tạt acid vào người chị Hát.
Sau đó sẽ dùng chất độc cyanur để tự chấm dứt cuộc sống.
Anh ta cất cyanua cùng đôi găng tay vào trong cốp xe máy.
Khoảng 4 giờ ngày 13 tháng 9 năm 2023, Nhớ thức dậy, lấy 6 lon bia trong tủ lạnh ra uống hết.
Khi trong người đã có hơi men, anh ta để dao vào túi quần, lấy chai dung dịch acid bỏ vào túi ni lông, treo vào móc treo hàng trên xe máy.
Khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, Nhớ điều khiển xe máy đến khu vực đường Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì để chờ sẵn chị Hát đi làm qua.
Vừa thấy người yêu đi đến, bị cáo điều khiển xe máy chạy song song với xe của chị Hát và yêu cầu chị dừng xe để nói chuyện.
Chị Hát không đồng ý mà tiếp tục di chuyển đến địa phận thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Trong khi đó, Nhớ vẫn bám theo sau chị.
Thấy vậy, chị Hát điều khiển xe rẽ vào sân nhà ông Đinh Văn Trung ở thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Nhớ cũng điều khiển xe đi theo, đỗ xe bên cạnh xe của người yêu rồi tiến đến kéo tay, yêu cầu Hát đi ra ngoài để nói chuyện.
Trong lúc chị Hát cương quyết từ chối, Nhớ rút con dao đã chuẩn bị từ trước tấn công nạn nhân.
Ngay sau khi gây án, Nhớ bị mọi người khống chế, bắt quả tang và đưa về trụ sở công an.
Về phía nạn nhân, dù được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, nhưng do thương tích quá nặng nên đến khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày đã tử vong.
Tại tòa, bị cáo Trương Nhật Nhớ thừa nhận mình có quan hệ yêu đương với chị Hát khi đã có vợ con và Hát cũng biết điều đó.
Theo lời khai của Nhớ, thời điểm xảy ra vụ án, anh ta rơi vào trầm cảm.
Dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực.
Bị cáo chuẩn bị dao với mục đích đi gặp người yêu để đe dọa.
Luật sư bảo vệ quyền và lợi ích của phía bị hại công bố lời khai của chị họ chị Hát.
Người này nói rằng chị Hát nhiều lần tâm sự với mình việc bị Nhớ lừa dối tình cảm.
Chị Hát đòi chia tay với bị cáo do phát hiện anh ta đã có gia đình.
Mẹ chị Hát cho hay, nhiều lần nhớ đến nhà bà chơi, nhưng chưa bao giờ anh ta cho biết việc mình đã có gia đình.
Khi con gái bà muốn dứt khoát chuyện tình cảm, Nhớ đã đe dọa.
Khiến chị Hát hàng ngày phải đi làm bằng taxi.
Cho đến một hôm, nhờ nhắn tin xin lỗi, bảo con gái của bà cứ đi làm bình thường.
Anh ta đã về quê.
Vì vậy con gái bà yên tâm đi làm bằng xe máy, để rồi bị sát hại thảm thương.
Người nhà bị hại yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định.
Về phần dân sự, buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần theo quy định là 280 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo còn phải bồi thường chi phí phục vụ trôn cất cho chị Hát.
Và 50 triệu đồng là các khoản chi phí phát sinh khác.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra những vụ án mạng bắt nguồn từ việc ghen tuông.
Níu kéo tình cảm không thành, từ đó hung thủ ra tay sát hại nạn nhân dã man.
Như mới đây, một cô gái đã bị sát hại bằng 8 nhát dao trong cửa hàng quần áo trên đường Trần Hưng Đạo.
Ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Theo thông tin ban đầu từ phía công an, nguyên nhân là do mâu thuẫn tình cảm.
Nên nghi phạm đã ra tay đoạt mạng người yêu.
Đáng chú ý, đối tượng này là tài xế taxi, đã có vợ và hai con.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, vào khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 10, cảnh sát nhận được tin báo.
Chị Ngô Thị P, sinh năm 1996 ở huyện Đại Từ, Thái Nguyên, đang ở cửa hàng quần áo WB trên đường Trần Hưng Đạo.
Ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh thì bị nam thanh niên dùng dao sát hại dẫn đến tử vong tại chỗ.
Chị P là nhân viên bán hàng tại cửa hàng quần áo.
WB. Sau khi gây án,
Đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân và truy bắt đối tượng.
Đại diện PC02 Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Nghi phạm là Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, ở Phổ Yên, Thái Nguyên, đã có vợ và ba con.
Còn nạn nhân có một con nhỏ 4 tuổi nhưng không có chồng.
Nạn nhân đang là nhân viên bán hàng trong một cửa hàng trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Nguyên nhân gây án bước đầu được xác định xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Hai người này đã có tình cảm với nhau 3 năm. Hiện nạn nhân muốn chấm dứt mối quan hệ.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết, theo lời khai của nhân chứng, Hiệp nhiều lần đến gặp chị P tại cửa hàng vào các buổi trưa.
Khoảng 14 h 45 phút ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng và gặp chị P.
Quá trình nói chuyện, chị P và Hiệp có xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Hiệp đã dùng dao nhọn sát hại dã man nạn nhân.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra thu giữ một con dao bầu dính máu.
Sau khi gây án, Hiệp đã điều khiển.
Xe ô tô taxi màu xanh mang biển kiểm soát 99E 00259 bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 16 giờ 30 phút cùng ngày, công an tìm thấy chiếc ô tô có đặc điểm như trên đang đỗ trên cầu Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Cảnh sát đã thu giữ trên xe một điện thoại di động, một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng xác định, khoảng 15 giờ 40 phút cùng ngày.
Một nam thanh niên đã điều khiển chiếc xe ô tô trên đến và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó quyên sinh xuống sông Hồng.
Tối ngày 17 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Đông Dư, huyện Gia Lâm, Hà Nội cũng thông tin.
Công an xác định người đàn ông quyên sinh ở cầu Thanh Trì có liên quan tới vụ án mạng ở Bắc Ninh.
Lãnh đạo xã Đông Dư thông tin, hiện chưa tìm được nạn nhân.
Công an xã vẫn đang phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục tìm kiếm nạn nhân ở dưới sông.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc, truy tìm đối tượng gây án.
Liên quan tới vụ án trên, hung thủ sát hại cô gái ở Bắc Ninh đã quyên sinh xuống sông Hồng.
Điều này khiến cho nhiều người đặt ra câu hỏi, nếu nghi phạm đã tử vong thì gia đình nạn nhân có được bồi thường thiệt hại không?
Để có câu trả lời cho vấn đề này, quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo bài viết được đăng tải trên báo Tin tức của Thông tấn xã Việt Nam cho biết, các vụ án hình sự xâm phạm đến tính mạng của người khác.
Người có hành vi vi phạm ngoài việc bị xử lý về mặt hình sự còn có nghĩa vụ phải bồi thường.
Toàn bộ thiệt hại cho gia đình nạn nhân.
Nếu người vi phạm đã mất, vụ án hình sự có thể bị đình chỉ điều tra và không được khởi tố.
Tuy nhiên, theo Điều 615 Bộ Luật Dân sự 2015, những người hưởng thừa kế của họ vẫn phải thực hiện nghĩa vụ bồi thường thiệt hại.
Trong phạm vi di sản do người mất để lại, trừ trường hợp có thỏa thuận khác.
Thiệt hại do tính mạng bị xâm phạm quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự bao gồm.
Thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm theo quy định tại Điều 590 của Bộ luật này.
Chi phí hợp lý cho việc mai táng.
Tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng.
Thiệt hại khác do luật quy định.
Ngoài ra, phải bồi thường một khoản tiền khác để bù đắp tổn thất về tinh thần.
Cho những người thân thích thuộc hàng kế thừa thứ nhất của người bị hại.
Nếu không có những người này thì người mà người bị thiệt hại đã trực tiếp nuôi dưỡng.
Mức bồi thường bù đắp tổn thất về tinh thần do các bên thỏa thuận.
Nếu không thỏa thuận được thì mức tối đa cho một người có tính mạng bị xâm phạm.
Không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Hiện nay, mức lương cơ sở là 1,49 triệu đồng.
Trong đó nếu các bên không thỏa thuận được thì mức bồi thường tối đa là 149 triệu đồng.
Hàng loạt những vụ án mạng xuất phát từ tình cảm yêu đương mù quáng.
Đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về suy nghĩ lệch lạc dẫn đến hành vi tàn độc của hung thủ.
Theo kiểu không ăn được thì đạp đổ.
Hậu quả để lại rất nặng nề.
Người thiệt mạng, kẻ vướng vào vòng tù tội.
Phân tích các vụ án có nguyên nhân từ tình cảm dưới góc độ tâm lý tội phạm.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Cảnh Thìn, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Tội phạm học.
Và điều tra tội phạm, Học viện Cảnh sát Nhân dân cho rằng.
Con người thường ghen tình, ghen tiền, ghen tài.
Trong đó ghen tình là thứ chạm đến bản năng của con người nhiều nhất.
Bởi nó là sự độc quyền tuyệt đối trong tâm tưởng.
Người ghen tình cảm thấy bị đổ vỡ, hụt hẫng, thậm chí bị sỉ nhục, phản bội.
Cảm thấy mất đi một thứ gì đó đã hy vọng, nuôi nấng.
Cho nên khi ghen sẽ thúc đẩy tư duy, tình cảm, hành động của người đó rất dữ dội.
Đó là một trong những nguyên nhân gây ra những vụ án mạng vì ghen tuông.
Còn Thượng tá Đào Trung Hiếu, chuyên gia phân tích tâm lý tội phạm Bộ Công an lý giải.
Về bước trượt tâm lý của thủ phạm gây án vì tình.
Ông nói người xưa có câu, ái tình điền thổ, vạn cổ chi thù.
Cho nên động cơ gây án của thủ phạm được hình thành bởi sự bức xúc tâm lý cao độ.
Do lòng ghen tuông, đố kỵ, mong muốn độc tôn chiếm hữu tạo nên.
Chính trạng thái tâm lý tiêu cực đến đỉnh điểm như vậy đã biến thành lòng thù hận.
Dày vò hung thủ để giải tỏa khỏi trạng thái tâm lý này với một người có bản tính nóng nảy.
Nhận thức pháp luật hạn chế hoặc lệch lạc về nhân cách, họ dễ lựa chọn cách hành xử bạo liệt.
Đó là dùng vũ lực tấn công trực tiếp vào nguồn gây ra bức xúc, là người từng có tình cảm với mình.
Còn theo chuyên gia tâm lý Đinh Đoàn, trong những trường hợp này, đích đến cuối cùng mà các chàng trai nghĩ tới là báo thù.
Khi tình cảm trái tim mang đầy thù hận thì đó không còn là tình yêu nữa.
Giải thích về hành vi tự chấm dứt cuộc sống sau khi ra tay, ông Đoàn cho rằng hung thủ sau khi đã ra tay.
Biết rõ không thể thoát tội nên mới tự chấm dứt cuộc sống, chứ không hẳn là vì yêu.
Hoặc cũng có thể sau khi đoạt mạng người yêu, anh ta bỗng thức dậy lương tri nên hiểu hành vi của mình là xấu xa.
Độc ác, vì không muốn đối diện với trách nhiệm và lương tâm nên mới dẫn đến hành động cực đoan tiếp theo.
Theo ông Đinh Đoàn, trong cuộc sống và tình yêu, chúng ta nên tiến hành mọi việc một cách thật bình tĩnh.
Cân nhắc thấu đáo trước khi đưa ra quyết định.
Khi đã cảm thấy hết yêu và muốn chia tay ai đó, bạn đừng nên quá thẳng thắn.
Hãy cứ từ từ bật lên chiếc đèn vàng để báo động cho họ biết ý định của mình.
Chuyên gia tâm lý Đinh Đoàn đã đưa ra lời khuyên, các bạn không cần phải đưa ra lời giải thích.
Vì lời giải thích nào cũng sẽ thật khó nghe.
Hãy giãn dần ra, ít nhất như là một dạng đánh động, bật lên chiếc đèn vàng để người kia hãm phanh từ từ.
Mỗi ngày chúng ta gặp họ ít đi, ít thân mật, quan tâm hơn.
Cứ như thế, từ từ rồi đối phương sẽ hiểu và chấp nhận chuyện chia tay một cách dễ dàng hơn.
Mỗi người nên tỉnh táo khi yêu, đừng làm những chuyện khiến cho mình và người thân lâm vào đau khổ, không quay đầu được.
Bên cạnh đó, các chuyên gia tâm lý khác cũng bày tỏ sự bất an vì xã hội ngày càng vô cảm.
ngay trong lúc hung thủ sát hại người giả phụ
Người dã man thì nhiều người tụ tập đứng xem, thậm chí quay clip để đưa lên mạng, câu like câu view.
Mà không có động thái hỗ trợ hay gọi lực lượng chức năng đến giải cứu.
Và trong cả ngàn bình luận trên mạng xã hội, có rất nhiều bình phẩm vô cảm, phản cảm, thậm chí là vô văn hóa về nạn nhân và vụ việc.
Để hạn chế những vụ việc đáng tiếc xảy ra như thời gian vừa qua, giới chuyên gia cho rằng giới trẻ cần phải hướng đến yêu và sống tích cực hơn.
Mỗi người phải học cách tự điều chỉnh hành vi của chính mình để vượt qua những áp lực.
Tình yêu chỉ mang điều thiện, sự tốt lành, chứ không dung chứa cái ác, thói xấu xa.
Hành vi cướp đi sinh mạng hoặc gây thương tích cho người khác, bất cứ vì lý do gì thì cũng sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh.
Thưa quý vị, hiện cơ quan chức năng vẫn đang tập trung điều tra làm rõ vụ việc, truy tìm đối tượng gây án.
Những thông tin mới nhất liên quan tới vụ cô gái bị sát hại tại cửa hàng quần áo ở Bắc Ninh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.